Khách vi phạm. Chiếc xe mang biển kiểm soát 17B 02040 chạy tuyến Thái Bình - Hà Nội. Khi lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra, số người trên xe là 19 trên 29 hành khách, không kể trẻ em. Nhiều vị trí hành khách trên xe ngồi không đảm bảo yêu cầu giãn cách. Thì nay thì đúng lúc cái ngày đầu tiên của ngày nghỉ lễ thì cũng có một số các bác cách ly lâu ngày đưa các cháu về quê. Thì người lớn ấy, thực ra là nó chỉ có 19 người thôi, thêm mấy cháu trẻ con. Đấy, thì là nó cũng có vừa với so quy định là 1-2 người. Giờ thì có một cái tí khách người ta nhỡ ngại thì tôi thì cũng phải, mình là người phục vụ thì cũng phải chấp nhận, gọi là tôi vi phạm. Vé 70.000 một vé mà anh, 70.000 một vé mà đấy, mà nhân với 29 người. Mà trong cái đó mình chở có được một nửa thôi, 14 15 người thì nó thiệt hại quá lớn đấy chứ cả. Tổ tuần tra lưu động không chỉ kiểm tra về giãn cách an toàn trên xe mà còn kiểm tra về các lỗi dừng đỗ, đón trả khách sai quy định và phối hợp với các chốt tại các nút giao thông đảm bảo thông suốt các tuyến đường để người dân đi lại trong dịp nghỉ lễ an toàn. Qua kiểm tra thì vẫn thấy tồn tại một số nhà xe là vẫn chưa chấp hành nghiêm cái việc này. Đấy. Có những nhà xe là 29 chỗ ngồi nhưng mà chở khoảng 26 đến 28 chỗ ngồi. Đấy. Tức là chưa tuân thủ nghiêm theo cái quy tắc giãn cách xã hội. Đấy, thì những cái trường hợp đấy thì chúng tôi cũng tuyên truyền nhắc nhở và cũng yêu cầu những cái hành khách ngồi trên xe đấy là phải đeo khẩu trang. Thứ hai nữa là giãn cách một cái khoảng cách an toàn để đảm bảo an toàn cho hành khách ở trên xe. Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.